Tiếp tục công tác chăm lo đời sống cho bà con nghèo khó khăn trong cộng đồng tín đồ các tôn giáo.
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Cần Thơ phối hợp với nhiều ban ngành của thành phố tổ chức khởi công xây dựng 60 căn nhà nhân ái.
Căn nhà nhân ái được khởi công xây dựng với tổng trị giá hơn 3 tỷ đồng để trao tặng cho các hộ gia đình tín đồ Phật giáo Hòa Hảo và Công giáo trên địa bàn thành phố.
Đây cũng là công trình chào mừng Đại hội đại biểu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố lần thứ 10, nhiệm kỳ 2024-2029 và Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Cần Thơ lần thứ 8, nhiệm kỳ
Trong thời gian qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp thành phố cùng các tổ chức thành viên đã có nhiều hoạt động thiết thực nhằm hỗ trợ giúp đỡ cho các gia đình khó khăn, đồng bào tín đồ tôn giáo trên địa bàn.
Trong đó việc hỗ trợ xây dựng nhà.
Ở cho các gia đình khó khăn có nhu cầu bức xúc về nhà ở là một trong những chương trình trọng tâm được Mặt trận Tổ quốc các cấp triển khai thực hiện.